Nếu như phim ảnh, âm nhạc của Hàn Quốc đến với công chúng Việt Nam theo từng trào lưu và xu hướng.
Thì sách Hàn Quốc xuất bản tại Việt Nam lại làm nên sự giao lưu văn hóa lâu bền.
Đây cũng là nội dung của tọa đàm thị trường sách Hàn Quốc và Việt Nam vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Hiện Hàn Quốc có 53.547 nhà xuất bản, khoảng 75.727 đầu sách ra mắt mỗi năm.
Hàn Quốc có hiệp hội xuất bản, gần như là cơ quan duy nhất liên quan đến chính phủ trong vấn đề quản lý xuất bản.
Hiệp hội này phụ trách nhiều nội dung như quản lý văn hóa đọc, kết nối với các nước để hợp tác xuất bản, quản lý xuất bản.
Về phía Việt Nam, thị trường sách và văn hóa đọc của các bạn trẻ Việt Nam đang có nhiều chuyển biến tích cực.
Khi thư viện sách điện tử ra đời, bên cạnh các hình thức tiếp cận sách truyền thống.
Tọa đàm đã trao đổi thẳng thắn về những mặt tốt cũng như hạn chế hiện nay của thị trường hai nước.
Từ đó đề xuất những giải pháp để phát triển hơn nữa thị trường sách Việt Nam Hàn Quốc.